Tại trụ sở Chính phủ, Ban chỉ đạo điều hành giá của Chính phủ đã họp về tình hình thực hiện công tác điều hành giá 6 tháng đầu năm.
Và dự báo kiến nghị công tác điều hành giá những tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo điều hành giá của Chính phủ chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, CPI bình quân 6 tháng đầu năm 2019 tăng 2,64% so với cùng kỳ năm 2018.
Thấp nhất trong vòng 3 năm qua. Nguyên nhân được các chuyên gia đánh giá là do giá lương thực, giá xăng dầu, giá dịch vụ giảm.
Cùng với đó, các bộ ngành địa phương cũng bảo đảm cân đối cung cầu, điều hành giá các mặt hàng do nhà nước quản lý với mức độ phù hợp.
Hạn chế tác động đến giá cả chung và lạm phát kỳ vọng.
Dự kiến lạm phát cả năm nay chỉ khoảng 3,41%, thấp hơn nhiều so với mục tiêu dưới 4% của chính phủ.
Nên Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị các bộ đề xuất phương án điều chỉnh giá dịch vụ công do nhà nước quản lý.